Cất vào trong các cái ngân hàng.
IPS. Vậy thì tiến sĩ có thể cho biết.
Ứng dụng của loại tế bào gốc đa năng cảm ứng.
Này là gì ạ? Hiện nay.
Cái ứng dụng của tế bào gốc đa năng cảm ứng.
Chủ yếu vẫn là.
Trong lĩnh vực nghiên cứu. Nguyên nhân.
Là bởi vì là cái hiệu.
Suất để mà tạo tái lập trình.
Cái tế bào soma trở lại thành tế bào.
Thuốc đa năng cảm ứng thì còn.
Tương đối thấp, cái giá thành.
Để tạo thành tế bào.
IPS còn cao. Và.
Một cái đặc điểm nữa là cái.
Lo lắng, cái lo sợ mà tạo thành.
Các cái khối u thì cũng là một cái cản trở.
Trong cái việc đưa cái tế bào.
iPad này ra ứng dụng.
Thì hiện nay.
Ở trên thế giới đã có một số các cái thành công.
Trong việc là sử dụng.
Cái tế bào gốc đa năng cảm ứng.
Trong cái điều trị.
Thoái hóa võng mạc.
Và một cái hướng nữa cũng rất là.
Hay đó là sử dụng các cái tế bào.
Góc đa năm cảm ứng này.
Để tạo thành các cái tế bào hồng cầu.
Hoặc là các cái tế bào tiểu cầu.
Để phục vụ cho truyền máu.
Trong tương lai thì với cái tiến bộ.
Trong cái công nghệ tạo.
Tế bào đa gốc đa năng cảm ứng.
Thì người ta có thể.
Tạo ra các cái tế bào gốc đa năng cảm ứng này.
Với cái hiệu suất cao hơn.
Rồi người ta cải tiến các cái quá trình nhân nuôi.
Trong các cái hệ thống.
Nhân nuôi tự động rồi kiểm tra.
Chất lượng, kiểm soát chất lượng.
Của cái tế bào này tốt hơn.
Thì tăng cái khả năng ứng dụng.
Và làm cho các cái ứng dụng này.
Trở nên khả thi hơn trong tương lai.
Một lần nữa cảm ơn tiến sĩ Thu Nga đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Ngân hàng tế bào gốc.
Trung tâm tế bào gốc tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Có chương trình khép kín trọn gói.
Thuận tiện và tiết kiệm thời gian, chi phí.
Cho khách hàng. Dịch vụ sản khoa.
Thu thập, phân tách tăng sinh, lưu trữ.
Ứng dụng điều trị. Bệnh viện hội tụ.
Đầy đủ mọi điều kiện về cơ sở vật chất.
Kỹ thuật cao và đội ngũ.
Chuyên gia hàng đầu về nhiều lĩnh vực.
Để có thể thực hiện các kỹ thuật ghép tế bào gốc.
Phục hồi điều trị bệnh hoặc trị liệu.
Thẩm mỹ. Hiện.
Ngân hàng tế bào gốc, Trung tâm tế bào gốc.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đang triển khai.
Ba loại dịch vụ: lưu trữ tế bào gốc.
Từ máu dây rốn, lưu trữ tế bào gốc.
Từ mô dây rốn, lưu trữ tế bào gốc.
Từ máu và mô dây rốn. Với.
Nhiều mức phí linh hoạt, thuận tiện.
Chi trả cho khách hàng. Bên cạnh đó.
Thông tin khách hàng được bảo mật.
Tuyệt đối, các thủ tục đơn giản.
Thuận tiện, dịch vụ chăm sóc khách hàng.
Cao cấp. Vì vậy, ngày càng.
Có nhiều gia đình lựa chọn dịch vụ lưu trữ.
Tế bào gốc tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Những nội dung vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này.